Hôm qua, Công an huyện Nghi Xuân, tỉnh Hà Tĩnh đã phá thành công chuyên án bắt quả tang đối tượng Đặng Văn Trường.
Đang có hành vi bán ma túy cho hai con nghiện khác, thu giữ tại hiện trường hơn 25 gam heroin cùng 13,5 triệu đồng.
100 đô la Mỹ, hai khẩu súng hơi và hai điện thoại di động.
Đối tượng Trường sinh năm 1959, trú tại xã Tiên Điền, huyện Nghi Xuân, là đối tượng hoạt động rất chuyên nghiệp.
Tại cơ quan điều tra, bước đầu Trường khai nhận số ma túy trên được Trường mua về để sử dụng và bán lại cho các con nghiện.
Hiện cơ quan công an huyện Nghi Xuân đã bắt giữ Trường cùng hai con nghiện mua ma túy tại hiện trường và tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.